Tại thành phố Bắc Ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm Bắc Ninh.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bắc Ninh là tỉnh giàu truyền thống văn hiến và cách mạng, nơi phát tích vương triều nhà Lý, triều đại khai mở nền văn minh Đại Việt.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành những tình cảm và sự quan tâm đặc biệt đối với Bắc Ninh, với 18 lần về thăm tỉnh.
Đặc biệt trong năm 1958, người đã về thăm Bắc Ninh bốn lần, dự và chỉ đạo Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Bắc lần thứ nhất.
Người căn dặn, đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Khắc ghi lời dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 60 năm qua, Đảng bộ và nhân dân Bắc Ninh đã luôn đoàn kết, nỗ lực, phấn đấu thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ cách mạng đề ra.
Ngày nay, Bắc Ninh đã phát triển năng động, toàn diện, cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong top dẫn đầu của cả nước, trở thành thủ phủ của đầu tư trực tiếp nước ngoài phía Bắc.
Công tác xây dựng Đảng gắn với thực hiện chỉ thị 05 về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đạt nhiều kết quả, hệ thống chính trị được xây dựng vững mạnh.
Đọc diễn văn kỷ niệm, đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh nhấn mạnh, lễ kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm Bắc Ninh là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng, thể hiện lòng tri ân sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đối với Đảng và Bác Hồ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đề nghị Bắc Ninh không được tự thỏa mãn, bằng lòng với những gì đang có, mà phải coi đó là nền tảng, động lực để tiếp tục phấn đấu vươn lên, xứng đáng là tỉnh kiểu mẫu như Bác Hồ mong muốn.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ trong tầm nhìn dài hạn mang tính chiến lược, Bắc Ninh phải là địa phương có nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững, phấn đấu trở thành điển hình của cả nước trong phát triển công nghiệp, nhất là công nghiệp công nghệ cao.
Dẫn đầu về triển khai và ứng dụng thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, nhưng vẫn phải bảo đảm giữ gìn, phát huy giá trị bản sắc văn hóa độc đáo của một vùng đất được mệnh danh là vùng đất địa linh nhân kiệt, sớm trở thành thành phố thông minh hàng đầu của Việt Nam.